Sáng 10 tháng 8 tại tỉnh Bình Thuận, phiên xét xử vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Phan Thiết đã được tổ chức.
Sáu bị cáo trong vụ án này nguyên là lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Lãnh đạo, chuyên viên và nhân viên phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Phan Thiết.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Một số lãnh đạo cán bộ phòng tài nguyên môi trường thành phố Phan Thiết đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Lập hồ sơ tham mưu đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết đã ra tổng cộng 132 quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Với tổng diện tích hơn 170 m hai, có tổng giá trị 13,4 tỷ đồng.
Trái với kế hoạch sử dụng đất hàng năm của thành phố Phan Thiết.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận phê duyệt.
Phiên tòa dự kiến xét xử trong 10 ngày, từ ngày mười đến ngày 18 tháng 8.